Là thôn đồng bào dân tộc thiểu số của xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc.
Nong Sri được biết đến là điểm sáng trong xây dựng, phát triển mô hình 503 sạch tại Lâm Đồng.
Từ mô hình này đã giúp cho hội viên nâng cao ý thức về bảo vệ môi trường.
Vươn lên thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Cứ đều đặn hàng tuần, đông đảo chị em phụ nữ thôn Nau Sri lại cùng nhau dọn vệ sinh.
Thu gom rác, xây dựng con đường phụ nữ tự quản xanh sạch đẹp.
Việc làm này đã trở thành nề nếp của chị em hội viên trong thôn.
Chị em của toàn thôn cũng rất đồng tình với mô hình này.
Bản thân tôi thì cũng rất ủng hộ, còn gia đình tôi thì cũng rất ủng hộ.
Về cái mô hình này thì từ khi có triển khai mô hình là làm kinh tế giỏi.
Phụ nữ giúp nhau làm kinh tế giỏi, rồi mô hình trồng hoa, gom rác.
Nói chung là chị em mỗi lần có chương trình gì chị em cũng tham gia hết sức nhiệt tình.
Thôn Nausri hiện có 185 hội viên phụ nữ.
Trong đó hơn 80% hội viên đồng bào dân tộc thiểu số.
Hầu hết chị em đều làm nông nghiệp nên đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Thông qua các mô hình mà chúng tôi đã thực hiện.
Thì chúng tôi thấy rằng cái hiệu quả là nói về phụ nữ thì có rất đông đảo chị em cùng tham gia.
Và cái điều đó nó khích lệ cho cái chị em phụ nữ càng tham gia hội và càng tham gia các mô hình hơn.
Mới đầu thì họ nghĩ rằng là họ ỷ lại, họ nghĩ rằng mình không tự tin làm cái mô hình đó.
Nhưng mà khi họ đã thấy được.
Cái mô hình mình có thể thấy được, mình có thể chạm được, mình có thể rờ được.
Thì họ lại đồng tình hơn với cái mô hình đó của chúng tôi.
Cùng với việc đẩy mạnh phong trào phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế gia đình.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Chị em hội viên phụ nữ thôn Nausri còn chung tay đóng góp kinh phí từ 5 đến 20 triệu đồng một người.
Để gây quỹ giúp các hội viên khó khăn xây nhà mới, ổn định cuộc sống.
Sau hơn 3 năm triển khai mô hình này.
Chi hội đã hỗ trợ cho 25 hội viên vay không lãi xây 25 căn nhà khang trang sạch đẹp.